Với quan điểm người người có Tết, nhà nhà có Tết.
Và không để hộ gia đình nào thiếu đi một cái Tết đầm ấm trong dịp xuân này.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Lai Châu phối hợp với Hội Chữ thập đỏ tỉnh.
Đã ân cần động viên, trao tặng quà Tết, hỗ trợ cho các gia đình chính sách, hộ nghèo.
Các đối tượng có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn ăn Tết. Bình quân.
Mỗi xuất quà trị giá gần 2 triệu đồng.
Đây là những món quà hết sức ý nghĩa, tạo niềm tin cho các gia đình có hoàn cảnh đặc biệt này.
Phấn đấu vươn lên, từng bước khắc phục mọi khó khăn, ổn định cuộc sống.
Rất là vui là ở trong xã Sinh Do mình là rất là đời Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh rất là yêu thương đến xã Sinh Do mình, là tổ chức Tết cho bà con nhân dân ở xã Sinh Do là rất là vui. Cái thứ nhất, cái thứ hai là tặng quà cho bà con nhân dân những các hộ nghèo, tặng quà cho người ta đi ăn Tết cũng rất là vui. Sinh Trong năm 2017 thì tạo sự phối hợp giữa Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và Hội Chữ thập đỏ tỉnh và cấp ủy chính quyền địa phương.
Tổ chức Tết cho bà con nhân dân xã Sin Hồ.
Là thể hiện cái sự tình đoàn kết giữa quân và dân.
Bà con nhân dân xã Sin Hồ rất phấn khởi được Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh.
Đã tổ chức một ngày hội tràn đầy ý nghĩa cho nhân dân xã Sinh Hồ.
Xuân canh trời, Tết biên cương đã góp phần mang lại một cái Tết thực sự vui tươi đầm ấm.
Cho đồng bào các dân tộc trên địa bàn xã vùng cao biên giới Sin Suối Hồ.
Và cũng là dịp khơi dậy trong cán bộ, đoàn viên thanh niên các lực lượng vũ trang.
Và nhân dân tỉnh Lai Châu tinh thần tương thân tương ái của dân tộc.
Tạo không khí đoàn kết gắn bó giữa các đơn vị lực lượng vũ trang.
Và nhân dân các dân tộc trên địa bàn vùng cao biên giới.
Trong phần tin tiếp theo, Thái Nguyên phát triển thế mạnh vùng chè lõi.
Hôm qua, Đại học Huế đã tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Giáo dục và Đào tạo.
Bổ nhiệm Giám đốc Đại học Huế nhiệm kỳ 2016-2021.
Cho Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Quang Linh, nguyên Phó Giám đốc Đại học Huế.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Bộ Giáo dục Đào tạo Bùi Văn Ga.
Đánh giá cao bước phát triển vững chắc về quy mô và chất lượng đào tạo.
Trong thời gian qua của Đại học Huế.
Ghi nhận công lao đóng góp hiệu quả của Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Toàn.
Nguyên Giám đốc Đại học Huế trong hai nhiệm kỳ qua.
Và mong muốn trên cương vị mới, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Linh.
Phát huy những kết quả đã đạt được của những nhiệm kỳ trước.
Tiếp tục lãnh đạo đưa Đại học Huế vào giai đoạn phát triển mạnh mẽ.
Phát biểu nhận nhiệm vụ, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Quang Linh.
Tân Giám đốc Đại học Huế khẳng định đây là vinh dự và trách nhiệm to lớn.
Hứa sẽ xây dựng sự đoàn kết nhất trí, tập hợp mọi nguồn lực tốt nhất.
Để xây dựng Đại học Huế ngày càng phát triển trong nhiệm kỳ mới.
Cũng tại Thừa Thiên Huế, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt PC67.
Công an tỉnh vừa cho biết đơn vị vừa bàn giao 16.800 lon bò húc nhập lậu.
Cho đội quản lý thị trường số 5 thuộc Chi cục Quản lý thị trường tỉnh.
Xử lý theo thẩm quyền.
chiều ngày mười bảy tháng một lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh thừa thiên huế
Phát hiện xe ô tô tải mang biển kiểm soát 74C.
Do Nguyễn Trung Dũng sinh năm 1987.
Chú ở Cửa Tùng, huyện Vĩnh Linh, Quảng Trị.
Vi phạm lỗi giao thông nên cho dừng xe.
Sau khi xử lý vi phạm hành chính, lực lượng cảnh sát giao thông phát hiện.
Xe tải chở 700 thùng bò húc, nước tăng lực Red Bull.
Với tổng số 16.800 lon do nước ngoài sản xuất.
Trị giá lô hàng khoảng 120 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Dũng không xuất trình được giấy tờ.
Chứng minh nguồn gốc xuất xứ và khai nhận trở thuê.
Cho một người từ Quảng Trị vào Đà Nẵng tiêu thụ.
Tổ công tác đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Và tịch thu toàn bộ tang vật.
Bàn giao cho đội quản lý thị trường số 5 tiếp tục xử lý theo thẩm quyền.
Đội cảnh sát điều tra về tội phạm ma túy công an quận một.
Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với công an phường Phạm Ngũ Lão.
Kiểm tra nhà hàng KTV số 2 đường Nam Quốc Cang, phường Phạm Ngũ Lão.
Phát hiện 32 đối tượng có biểu hiện sử dụng ma túy đá trái phép.
Đội cảnh sát điều tra về ma túy công an quận 1.
Đang tạm giữ bốn đối tượng để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó, qua kiểm tra bốn phòng của nhà hàng KTV.
Lực lượng công an phát hiện 47 đối tượng có dấu hiệu sử dụng ma túy.
Thu giữ 7 gói bột, 21 viên nén nghi vấn là ma túy tổng hợp.
Ngoài bốn đối tượng trên, công an phường Phạm Ngũ Lão.
Đang lập hồ sơ xử lý những đối tượng theo quy định của pháp luật.
Sau khi khám nghiệm hiện trường, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng.
Đã xác định được nghi can trực tiếp gây ra cái chết cho anh Trần Nguyễn Anh Phúc, 17 tuổi.
Chính là Phan Ngọc Bảo, 22 tuổi, trú ở quận Thanh Khê.
Từ lời khai của Bảo, cơ quan công an lần lượt vận động thêm hai đối tượng liên quan.
là Đinh Nguyên Kiệt 17 tuổi và Cao Tiến Hoàng 22 tuổi ra trình diện.
Quá trình lấy lời khai của các đối tượng liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng xác định.
Nguyên nhân anh Nguyễn Việt Anh, 17 tuổi.
Có va quẹt giao thông với xe của Đinh Nguyên Kiệt dẫn đến ẩu đả.
Kiệt đã gọi điện nhờ Phan Ngọc Bảo và Cao Tiến Hoàng.
Mang theo một con dao lê dài 30 cm, một cây ba chắc đuổi đánh anh Việt Anh.
Khiến người này bỏ chạy vào số nhà 367 Lê Duẩn cầu cứu anh Trần Nguyễn Anh Phúc.
Lúc này Phúc đi ra khỏi nhà và bị Bảo dùng dao lê đâm một nhát.
Đứt tĩnh mạch phổi dẫn đến tử vong.
Qua một cái vụ tai nạn giao thông đơn giản như vậy.
Nhưng với cái tính là cái máu côn đồ của các đối tượng này đã gây ra vụ án giết người. Đây là một lời cảnh tỉnh đối với các bậc phụ huynh, bậc làm cha làm mẹ cần phải giáo dục.

Vụ án là bài học cảnh tỉnh đối với một bộ phận thanh thiếu niên hiện nay.
Mượn bạo lực để giải quyết mâu thuẫn trong cuộc sống.
Là một trong các làng trồng hoa cúc nổi tiếng ở Bình Định.
Nhiều năm qua, hoa cúc ở Vĩnh Liêm được nhiều khách hàng trong và ngoài tỉnh ưa chuộng.
Vì cây khỏe, hoa to, màu sắc rực rỡ, thời gian chơi được lâu.
Tuy nhiên năm nay do thời tiết bất lợi, mưa nhiều.
Nên cúc Vĩnh Liêm đang đối mặt với nguy cơ mất mùa.
Để chuẩn bị cho vụ hoa Tết con gà năm nay.
Ông Bùi Minh Hoàng đã trồng 800 chậu cúc trên diện tích 5 sào.
Với tính toán của ông, mùa Tết này gia đình ông sẽ thu về khoảng 400 triệu đồng từ hoa cúc.
Nhưng đến thời điểm hiện tại chỉ còn khoảng một nửa số chậu cúc là có thể nở hoa.
Kịp đem bán ra thị trường.
Nếu nói cúc ở phường Bình Định nhìn chung.
Thì năm nay do cái thời tiết nó không thuận lợi.
Nhất là mưa bão, thứ hai nữa là có một số nơi.
Thì nó bị nước lụt trôi đi nhiều.
Thì tính đến hiện nay thì cúc ở phường Bình đạt khoảng chừng 30% còn lại thôi, là mất khoảng 70%. Nói chung vườn của tôi thì được 800 chậu, nhưng mà giờ này đạt khoảng 400 chậu. Và.
Tết. Thì so với nguồn.
Tại thôn Vĩnh Liêm có rất nhiều hộ gia đình khác cùng chung cảnh ngộ với gia đình ông Hoàng.
Hộ ông Bùi Văn Thảo đầu tư vụ Tết này 500 chậu cúc với chi phí đầu tư gần 80 triệu đồng.
Nếu cùng thời điểm này những năm trước, thương lái trong và ngoài tỉnh đã đặt mua cúc và vận chuyển đi tiêu thụ.
Tuy nhiên năm nay, vườn cúc nhà ông Thảo vẫn chưa có thương lái nào đặt mua vì nụ còn đang nhỏ.
Trong những ngày cận kề Tết Nguyên đán để giúp cây hoa phát triển tốt nhất, bảo đảm kịp cung ứng thị trường.
Những hộ trồng hoa ở thôn Vĩnh Liêm đang tích cực chăm sóc cho những chậu hoa.
Bằng cách bón các loại phân cao cấp như siêu cali hay cali sữa để giúp lá phát triển tốt, nụ mau nở.
Chỉ còn gần 10 ngày nữa là đến Tết Nguyên đán, với quan niệm còn nước còn tát.
Những người trồng cúc ở Vĩnh Liêm vẫn đang tiếp tục cố gắng.
Chăm sóc cây hoa với hy vọng lớn nhất hiện nay của họ là thời tiết thuận lợi để cây hoa phát triển tốt và nở đúng vào những ngày Tết.
Ở khắp các làng hoa cây cảnh khu vực ngoại ô thành phố Vinh.
Bà con trồng hoa hy vọng thời tiết sẽ thuận lợi để hoa kịp nở vào đúng dịp Tết.
Vườn hoa đào của gia đình ông Trần Văn Liên ở xóm Trung Mỹ, xã Hưng Đông, thành phố Vinh.
Được đánh giá là khu vườn đào lớn và đẹp nhất thành phố Vinh.
Hiện tại ông đang tập trung chăm sóc để kịp cung ứng cho thị trường Tết.
Tuy nhiên, thời tiết đầu vụ nắng mưa thất thường đã làm ảnh hưởng không nhỏ tới chất lượng hoa Tết. Qua một quá trình làm thì thứ nhất là rút được kinh nghiệm, thứ hai nữa thì hiểu biết được là cái tính chất cây bản địa, cây ngoại lai của giống đào. Thứ ba nữa là thời tiết bây giờ nó biến đổi thì làm thì có kinh nghiệm, không có kinh nghiệm cũng khó làm. Năm nay khả năng đào là vẫn có giá hơn so với năm trước.
Không khí trồng hoa xuân cũng đang tràn ngập ở các làng hoa xã Nghi Ân.
Vụ trồng hoa Tết năm nay, xã Nghi Ân đưa vào trồng gần 5 hecta hoa.
Cung ứng hơn 300 vạn cây hoa các loại cho thị trường thành phố.
Vốn là nghề truyền thống lâu đời, nông dân xã Nghi Ân đã áp dụng khoa học kỹ thuật.
Vào việc chăm sóc, ươm trồng các loại hoa, cây cảnh theo thị hiếu của khách hàng.
Đặc biệt hoa cúc vốn đầu tư ít, dễ chăm sóc, đầu ra lại ổn định.
Nên bà con chọn loại hoa này làm hoa chủ lực để bán vào dịp Tết.
Hoa thì nói chung năm nay thì vụ Tết thì thực ra cái do cái thời tiết năm nay thì mình làm khổ, do cái thời tiết nó mưa nhiều nữa, cái hoa nó.
cây cúc vốn đầu tư ít dễ chăm sóc đầu da lại ổn định
nên bà con chọn loại hoa này làm hoa chủ lực để bán vào dịp tết
Tập trung chủ yếu ở các xã ngoại thành như xã Hưng Đông, Nghi Liên, Nghi Kim, Nghi Ân.
Đầu vụ thời tiết nắng mưa thất thường đã làm ảnh hưởng đến thời gian sinh trưởng của cây hoa.
Nhiều chủ hộ đang thực hiện các biện pháp cho hoa nở đúng dịp.
Với điều kiện thời tiết khó khăn, chi phí đầu vào tăng.
Nên dự kiến hoa năm nay sẽ tăng từ 10 đến 20% so với mọi năm. Cái thời điểm hoa thì khả năng để kịp cái Tết.

Nhà có được cái Tết tươi vui, còn chủ vườn hoa có một cái Tết no ấm.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Nghị quyết số 05 của Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 đã chỉ rõ.
Đẩy mạnh cơ cấu lại nông nghiệp.
Gắn với xây dựng nông thôn mới.
Trong đó đã đề cập rõ về việc chuyển đổi mạnh từ sản xuất lấy số lượng.
Làm mục tiêu sang sản xuất nâng cao chất lượng.
Hiệu quả lựa chọn phát triển các sản phẩm.
Phát huy lợi thế so sánh của từng địa phương, từng vùng và cả nước.
Chủ trương đó đã được triển khai thực hiện ở Thái Nguyên.
Với thế mạnh nổi bật là cây chè.
Xã Phúc Trìu, thành phố Thái Nguyên.
Từ nhiều năm qua, nơi đây được xác định là vùng chè lõi của tỉnh.
Vừa trồng chè, vừa sản xuất, chế biến.
Và bán ra thị trường.
Từ lâu, cây chè được xác định là thế mạnh của xã.
Đem lại thu nhập cao cho người nông dân.
Gia đình anh Ninh đang canh tác trên một mẫu rẫy chè 4 đến 5 tuổi.
Được khoảng tạ 3 đến tạ 5 chè.
Việc canh tác đem lại thu nhập cho anh mỗi năm khoảng 200 triệu đồng.
Nói chung là ở nhà nông nông thôn này thì.
Chủ yếu là cây chè, ngoài cây chè ra thì cũng không có gì cả.
Cây chè thì cho thu nhập cũng là.
Cũng là ổn định bên hội nông dân.
Thì nói chung về cây giống chẳng hạn thì họ.
Nếu mình trồng giống chè thì họ hỗ trợ cho về giống.
Tập huấn hướng dẫn cách trồng, cách chăm bón.
Để thực hiện mô hình nông thôn mới thành công.
Xã Phúc Triều thực hiện hai dự án là tưới chè đông và chế biến tiêu thụ chè.
Năng suất đạt 160 tạ một hectare.
Tăng 80 tạ một hectare so với năm 2005.
Sản lượng chè búp tươi đạt trên 5.500 tấn.
Trung bình mỗi năm, toàn xã trồng mới cải tạo được từ 10 đến 30 hectare chè cành.
Xã đã có 80% diện tích là chè giống mới.
Không chỉ cho năng suất, sản lượng vượt trội.
Mà chè giống mới cũng được thị trường ưa chuộng với giá thành cao hơn.
Trước đây, bà con bán chè chỉ với giá trên dưới 100.000 đồng một kg.
Thì nay đã nâng lên trung bình 200 đến 300 nghìn đồng một kg.
Nhờ đẩy mạnh sản xuất chè, đời sống người dân xã Phúc Trìu đã được cải thiện đáng kể.
Hiện tỷ lệ hộ nghèo của xã chỉ còn 2,4.
Trên tổng số 1.685 hộ dân của toàn xã.
Giảm 6% so với năm 2010.
Hoàn thành xuất sắc mục tiêu xây dựng nông thôn mới.
Là giám đốc của một hợp tác xã chè tại đây.
Hợp tác xã của chị đã đầu tư phát triển mô hình thu mua, chế biến chè để có năng suất sản lượng cao hơn.
Thu nhập từ chè của hợp tác xã khoảng 8 tỷ đồng một năm.
Năm tới chị Thục sẽ đầu tư nhà xưởng và mở rộng sản xuất.
Thu nhập thì so với trước đây thì nó có tăng thêm một chút.
Nhưng các hộ thì cũng làm được xây nhà rồi mua xe rồi.
Làm được một số thứ.
Đảng ủy rồi từ xã đến thành phố.
Sở ban ngành đã có hỗ trợ nhiều.
Ở tỉnh cũng hỗ trợ cho hợp tác xã.
Để phát triển ra thị trường nhiều.
Việc canh tác sản xuất chè có nhiều thuận lợi về tài nguyên thiên nhiên.
Đất đai, khí hậu, môi trường phù hợp cây chè.
Nguồn lao động giàu kinh nghiệm và thạo nghề chè.
Tuy nhiên, xã vẫn cần phải giải quyết nhiều khó khăn về cơ chế hỗ trợ, chính sách.
Tuy đã được hỗ trợ nhưng người dân vẫn gặp phải khó khăn về nguồn giống chè.
Và chưa rõ ràng về quy trình sản xuất chè sạch, chè an toàn.
Phân bón và thuốc trừ sâu trôi nổi trên thị trường chưa được phân biệt thật giả.
Do đó bà con khó xác định được nguồn mua, ảnh hưởng đến chất lượng chè.
Công cụ sao biến đã được đầu tư nhưng vẫn cần công nghệ hiện đại hơn.
Người làm chè vẫn chưa có đầu ra ổn định.
Chủ yếu mang ra chợ bán, chưa xuất khẩu được và chỉ bán ở trong nước.
Với chủ trương của địa phương cũng như là chúng tôi đang chỉ đạo nhân dân.
Và đề nghị tỉnh với thành phố đang hỗ trợ đưa cái đề án.
Tức là cái phát triển nông nghiệp công nghệ cao vào sản xuất.
Để nhằm nâng cao giá trị sản phẩm.
Cũng như là làm sao sản xuất ra sản phẩm chè sạch, chè an toàn.
Trên cơ sở đó để góp phần nâng cao đời sống nhân dân địa phương.
Để có được thành công trong xây dựng nông thôn mới.
Nhờ tập trung vào mũi nhọn thế mạnh của vùng chè lõi.
Đảng ủy xã Phúc Triều đã có những chủ trương cụ thể.
Và ra nghị quyết về phát triển thế mạnh chè.
Chỉ đạo sâu sát đến từng hộ nông dân.
Với sự vào cuộc của các tổ chức đoàn thể.
5 năm trở lại đây, nhờ được tham gia các lớp tập huấn trồng và chăm sóc chè.
Các mô hình sản xuất chè an toàn theo tiêu chuẩn VietGAP.
Nên nhận thức của người dân đã có nhiều thay đổi.
Bà con đã mạnh dạn trồng những giống chè mới.
Áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Và quan trọng hơn là nắm bắt được nhu cầu của thị trường tiêu dùng.
Nên đã sản xuất được những sản phẩm chè chất lượng.
Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Cũng đã được Đảng ủy tập trung triển khai đến các đơn vị.
Đặc biệt là trong đó thì đối với Phúc Trìu chúng tôi là một xã được tỉnh.
Ủy ban dân tỉnh chọn làm cái xã điểm.
Về xây dựng nông thôn mới tiên tiến.
giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Và trong đó thì đặc biệt chúng tôi chú trọng đến.
Việc phát triển cây công nghiệp mũi nhọn là cây chè.
Trong thời gian vừa qua thì chúng tôi cũng đã chú trọng.
Chỉ đạo tập trung về cái việc phát triển.
Đặc biệt là các cây chè có giá trị năng suất cao.
Đảm bảo cái thu nhập cho người dân.
Và trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tiếp tục.
Ban hành các nghị quyết.
Đặc biệt là chỉ đạo đối với chính quyền.
Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Phối hợp tuyên truyền vận động nhân dân.
Tiếp tục phát triển.
Đầu tư tập trung cái mũi nhọn vào cái cây chè.
Cây chè đã từng được xác định là cây xóa đói giảm nghèo.
Và hiện nay đang trở thành cây làm giàu của người dân.
Trong tiến trình xây dựng nông thôn mới ở Thái Nguyên.
Chủ trương phát triển cây chè đã được đưa vào nghị quyết.
Của Đảng bộ xã, huyện để chỉ đạo triển khai.
Cùng với sự vào cuộc của cả hệ thống chính trị.
Việc xác định mục tiêu phát triển vùng chè lõi của tỉnh.
Chính là hành động thiết thực.
Vận dụng linh hoạt thế mạnh của địa phương.
Để thực hiện thành công việc cơ cấu lại nông nghiệp.
Gắn với xây dựng nông thôn mới.
Tin quốc tế, động đất 5,7 độ Richter.
Nhiều hoạt động tại miền trung Italy bị tê liệt.
Brexit cứng.
Nước Anh lựa chọn thách thức.
Một loạt các trận động đất đã làm rung chuyển.
Khắp các khu vực miền trung Italy.
Bao gồm cả thủ đô Rome.
Buộc nhiều trường học phải sơ tán.
Và dịch vụ đường sắt phải dừng hoạt động.
Hiện chưa có báo cáo thiệt hại về người và cơ sở vật chất.
Trung tâm khí tượng địa chất Italia cho biết.
đã xảy ra động đất đi kèm nhiều cơn dư chấn.
Trong đó có những trận mạnh hơn 5 độ Richter.
Trong khi đó, cơ quan khảo sát địa chất Mỹ cho biết.
Họ đã đo được 3 trận động đất mạnh.

Mỗi lần cách nhau khoảng 1 giờ.
Tâm chấn động đất nằm độ sâu từ 10 km.
Cách thị trấn Amatrice khoảng 7 km.
Theo báo cáo ban đầu.
Tòa tháp chuông cổ ở thị trấn Amatrice.
Đã bị sụp đổ.
Hàng nghìn người dân hoảng sợ chạy ra đường.
Lực lượng cứu hộ cho biết chưa thể đánh giá.
Được mức độ thiệt hại tiếp theo.
Để bảo đảm an toàn.
Chính quyền địa phương đã cho sơ tán nhiều trường học.
Và tạm dừng các dịch vụ giao thông công cộng.
Như đường sắt hay ga tàu.
Thủ tướng Anh Theresa May vừa công bố kế hoạch.
Rời Liên minh châu Âu EU.
Theo phương án cứng rắn.
Quyết định này được cho là sẽ chấm dứt ý tưởng sự hợp nhất châu Âu.
Là một tiến trình không thể thay đổi được.
Tuy nhiên, liệu Brexit cứng.
Có phải là phương pháp tốt nhất cho nước Anh?
Vẫn còn là câu hỏi còn bỏ ngỏ.
Phương án bà May đưa ra không mấy bất ngờ.
Vì từ trước bà May luôn khẳng định.
Ưu tiên hàng đầu của nước Anh.
Vẫn là hạn chế nhập cư.
Và chấm dứt các quyền ảnh hưởng của Bruxelles.
Với hệ thống lập pháp và tư pháp của Anh.
Tôi muốn nói rõ rằng.
Những gì tôi đề xuất không phải là duy trì tư cách thành viên.
Của một thị trường chung thống nhất.
Một phần quan trọng của chiến lược mới với EU.
Là theo đuổi các quyền tiếp cận thị trường chung.
Thống nhất dựa trên cơ sở.
Về các điều kiện một thỏa thuận tự do.
Toàn diện mới giữa Anh và EU.
Tuy nhiên, việc lựa chọn Brexit cứng.
Tức nước Anh sẽ không xây dựng một tư cách thành viên đặc biệt.
Trong khối thị trường chung châu Âu.
Và sẽ không có các ưu đãi thương mại.
Sẽ khiến nước này phải đối mặt với một loạt những khó khăn.
Đó là không chỉ thiệt hại về kinh tế.
Mà còn phải đàm phán lại hàng loạt thỏa thuận.
Đồng thời kiểm soát dòng người và hàng hóa qua biên giới.
Nó đơn giản như trên khía cạnh xuất nhập khẩu.
Giá trị xuất khẩu của EU vào Anh.
Chỉ chiếm khoảng 7% tổng giá trị xuất khẩu của EU.
Trong khi giá trị xuất khẩu của Anh vào EU.
Chiếm tới 44.
Từ đó có thể thấy.
Việc rời khỏi thị trường chung thống nhất.
Sẽ khiến kinh tế Anh thiệt hại nhiều hơn.
So với phần còn lại của EU.
Các cuộc đàm phán mang tính cứng rắn về Brexit.
Sẽ làm gia tăng sự bất ổn.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến niềm tin của người dân đối với đất nước.
Và có thể là động lực.
Khiến các doanh nghiệp khởi động tiến trình rời khỏi Vương quốc Anh.
Hiện bà Theresa May còn phải chờ phán quyết.
Về việc liệu chính phủ Anh có cần được Quốc hội bỏ phiếu chấp thuận.
Mới được kích hoạt điều 50 của Hiệp ước Lisbon.
Về việc ra khỏi EU hay không.
Tuy nhiên, khả năng cao là việc điều 50.
Vẫn sẽ được kích hoạt theo đúng kế hoạch.
Vào cuối tháng 3 tới.
Chính phủ Ba Lan vừa cho biết.
Đang cân nhắc mua 14 máy bay trực thăng quân sự.
Trong năm nay.
Theo các thỏa thuận do các hãng Airbus, Lockheed Martin.
Và Leonardo Finmeccanica đề xuất.
Phát biểu với báo giới.
Bộ trưởng Quốc phòng Ba Lan Antoni Macierewicz.
Ba Lan đang xem xét các đề nghị.
Do hàng loạt các tập đoàn sản xuất máy bay và vũ khí quân sự đề xuất.
Song không cho biết khi nào thì quyết định được đưa ra.
Ông cũng tiết lộ.
Ba Lan có thể mua thêm các máy bay chiến đấu F-16 từ Mỹ.
Tùy thuộc vào các điều khoản được đề xuất.
Đồng thời bày tỏ hy vọng.
Một thỏa thuận mua ba tàu ngầm.
Sẽ được ký kết vào cuối năm hai nghìn.
Hoặc đầu năm hai nghìn.
Trong khi đó thì tại Australia.
Đang vào thời điểm giữa mùa hè.
Nắng nóng cao điểm và nguy cơ cháy rừng.
Đang được cảnh báo ở mức cao.
Cơ quan phòng cháy bang New South Wales.
Australia cho biết.
Cháy rừng đang lan rộng ở nhiều khu vực của bang.
Trong đó dữ dội nhất là thị trấn Kuri.
Koori thuộc khu vực Hunter Valley.
Nằm ở phía bắc của bang này.
trong ngày mười tám tháng một
Một trực thăng cứu hỏa và hơn 600 nhân viên cứu hỏa.
Đã được huy động dập lửa từ ít nhất 38 đám cháy.
Đang hoành hành ở bang này.
Cơ quan phòng cháy bang này cho biết.
Một trạm điện bị ảnh hưởng.
Nhưng chưa rõ số lượng nhà cửa bị hư hại.
Ở bang Tây Australia.
Cơ quan phòng cháy cảnh báo ở mức khẩn cấp.
Các đám cháy ở khu vực phía nam của bang.
Đe dọa đến tính mạng và tài sản của người dân.
Trong khi đó, ở bang Queensland.
Một thanh niên đã tử vong do bị cảm nóng.
Và nhiệt độ cơ thể lên tới 42 độ C.
Liên quan đến chính sách lao động nhập cư của Malaysia.
Chính phủ nước này cho biết sẽ cấp thẻ làm việc tạm thời.
Theo dạng công nhân nước ngoài cho những người nhập cư bất hợp pháp.
Cụ thể, theo quan điểm của Văn phòng Tổng trưởng lý Malaysia.
Luật pháp hiện hành cho phép những người nhập cư được làm việc.
Tuy nhiên, chỉ những người nhập cư đủ điều kiện.
Tức là sẽ phải có người tuyển dụng.
Và có thu nhập ổn định tại Malaysia.
Mới được phép.
và có phép cấp loại thẻ này
Loại thẻ này được cấp lại hàng năm.
Và quá trình xem xét sẽ được tiến hành.
Tại đơn vị phụ trách công nhân nước ngoài.
Trực thuộc Cục Nhập cư Malaysia.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã khép lại.
Chương trình Thời sự sáng của truyền hình nhân dân.